Lòng yêu nước, niềm tự hào dân tộc của bà con giáo dân tại những giáo xứ, giáo hạt ở giáo phận Hà Tĩnh.
Đang được thể hiện sinh động qua sắc đỏ dập trời của màu cờ đảng, cờ tổ quốc, xen cùng với lá cờ công giáo.
Nó đã trở thành phong trào được nhân rộng và có sức lan tỏa mạnh mẽ.
Qua đường hướng mục vụ của Tòa Giám mục Hà Tĩnh, sự đồng hành chặt chẽ của các chức sắc linh mục giáo dân với cấp ủy Đảng, chính quyền.
Là động lực quan trọng để thực hiện các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Với những giáo dân ở đây, họ như đang trở về với chính mình, trở về với lời răn dạy thiêng liêng của Thiên Chúa.
Đúng như lời huấn từ Giáo hoàng Benedict XVI gửi đến Giáo hội Công giáo Việt Nam rằng.
Người Công giáo tốt cũng là người công dân tốt.
Đó cũng là đường hướng của Hội đồng Giám mục Việt Nam.
Tại thư chung gửi đông đảo cộng đoàn, giáo dân về bổn phận của mình.
Hãy đồng hành với dân tộc mình để phục vụ với tư cách vừa là con dân, vừa là thành phần dân Chúa.
Chương trình Góc nhìn sự thật của chúng tôi tuần này đến đây cũng xin được kết thúc.
cảm ơn quý vị đã dành cho chúng tôi
cảm ơn quý vị đã dành cho chúng tôi
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong chương trình này tuần sau.